Trong những ngày qua, do mưa lũ ở thượng nguồn, mực nước ở Hồ Hòa Bình đã vượt mực nước cho phép thời kỳ lũ chính vụ.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, tình hình mưa lũ trong thời gian tới còn diễn biến phức tạp.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh công ty Thủy điện Hòa Bình.
Trước mắt mở một cửa xả đáy vào hồi 12 giờ trưa nay 11 tháng 8, tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Để chủ động ứng phó hạn chế thiệt hại do xả lũ hồ chứa gây ra, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền, người dân.
Các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông, cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông.
Phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang, các hoạt động sản xuất, kinh doanh, khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ hồ thủy điện Hòa Bình.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Ra soát phương án phòng chống lũ bảo đảm an toàn cho hạ du, đặc biệt là hệ thống đê điều, các khu tập trung dân cư ở bãi sông để sẵn sàng triển khai ứng phó.
Chỉ đạo các cơ quan thông tin, truyền thông tăng cường lực lượng và tần suất đưa tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhất là hệ thống phát thanh tại các phường xã về việc xả lũ ở Hồ Hòa Bình, đồng thời phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Hướng dẫn kỹ năng phòng tránh lũ cho người dân và các cơ quan, đơn vị liên quan để triển khai ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do xả lũ hồ chứa gây ra.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường thời lượng phát sóng, đưa tin về xả lũ hồ chứa.
Công tác điều hành của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các bộ, ngành để các cấp chính quyền địa phương và người dân chủ động phòng tránh.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Và các cơ quan thông tấn báo chí tập trung triển khai thực hiện.